Hơn một tháng nay, toàn thị xã Sơn Tây, Hà Nội đang phải sống trong cảnh rác thải ngập ngụa trên đường phố bốc mùi hôi thối.
Ảnh hưởng nặng nề tới sức khỏe và đời sống của người dân. Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Sống chung với rác là thực trạng mà người dân thị xã Sơn Tây, Hà Nội đã phải chịu đựng suốt nhiều tháng nay.
Tại vườn hoa trung tâm thị xã Sơn Tây, hàng chục tấn rác thải của thị xã đã được tập kết về đây và được che phủ bởi một lớp vải bạt xanh.
Không những gây cản trở giao thông vì chiếm một nửa diện tích lòng đường, mà bãi rác thải này còn bốc lên mùi hôi thối rất khó chịu.
Dù công nhân vệ sinh môi trường đã rắc vôi bột, đắp đất lên trên trước khi phủ bạt.

tại vần hoa trung tâm thị xã hàng chục tấn rác thải của thị xã đã được chế phủ bởi một lớp vải bạc xanh